Trong bối cảnh dịch COVID-19 có dấu hiệu chuyển biến tích cực.
Nhiều quốc gia trên thế giới hôm qua đã bắt đầu dỡ bỏ thận trọng từng phần.
Biện pháp giãn cách xã hội và hạn chế đi lại.
Lần đầu tiên sau 6 tuần, trẻ em dưới 14 tuổi tại Tây Ban Nha được phép ra khỏi nhà.
Dưới sự giám sát của phụ huynh khoảng 1 giờ mỗi ngày.
Trong khi người dân có thể thực hiện một số hoạt động ngoài trời từ ngày 2 tháng 5 tới.
Cùng ngày, Italia thông báo có thể mở lại trường học vào tháng 9.
Đồng thời cân nhắc giảm bớt một số lệnh phong tỏa từ ngày 4 tháng 5.
Pháp dự kiến sẽ công bố kế hoạch dỡ bỏ lệnh phong tỏa từng phần và có kiểm soát từ ngày 11 tháng 5.
Một số cửa hàng và lĩnh vực kinh doanh tại Israel đã mở cửa trở lại từ hôm qua.
Song chợ và trung tâm thương mại vẫn phải đóng cửa.
Chính quyền bang Gujarat tại Ấn Độ cũng cho phép khoảng 2.500 công ty hoạt động trở lại.
Song chỉ với 50% lực lượng lao động.
Ả Rập Xê Út cũng dỡ bỏ một phần lệnh giới nghiêm toàn quốc tới ngày 13 tháng 5.
Song vẫn duy trì giới nghiêm toàn phần với thánh địa.